Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi. Thưa quý vị,
Mới đây, khu vực chợ Thủ Đức đã ngập nặng trong trận mưa lớn.
Tổng thể lượng mưa đo được tại thành phố Thủ Đức trong chiều 15 tháng 5 là 123 mm.
Tuyến đường ngập sâu nhất là Dương Văn Cam.
Theo báo cáo nhanh của cơ quan quản lý, lượng mưa đo được tại trạm đo đặt trên đường Dương Văn Cam là 122.
tám mm, tại đường Phú Hữu là 74,0 mm, tại đường Nguyễn Hữu Cảnh là 52 mm.
tại đường Nguyễn Xiển là 41,6 mm.
Thống kê cho thấy, trong trận mưa chiều tối qua, toàn địa bàn thành phố Thủ Đức có hai tuyến đường ngập.
Và 14 tuyến đường ngập trong mưa, nước rút dưới 30 phút sau mưa.
Theo đó, đường Quốc Khương và Thảo Điền là hai tuyến đường ngập trong tiêu chí hướng dẫn.
Tại văn bản số 338 bxg ktqh ngày mười tháng 3 năm hai nghìn.
Các tuyến đường Nguyễn Văn Hưởng, Nguyễn Duy Trinh, Lê Văn Việt, Lã Xuân Oai, Dương Văn Cam.
Đặng Thị Giành, Hồ Văn Tư, Hiệp Bình, tỉnh lộ 43, quốc lộ 13, Kha Vạn Cân, Tô Ngọc Vân.
Võ Văn Ngân, Đỗ Xuân Hợp là 14 tuyến đường được xác định ngập trong mưa.
Trong đó, tuyến đường ngập sâu nhất là Dương Văn Cam với 0,6 mét.
Nguyên nhân là do hệ thống thoát nước đầu tư đã lâu, cống quá tải khi mưa lớn.
Không đảm bảo khả năng thoát nước.
Đường trũng thấp, cục bộ so với khu vực xung quanh. Lòng rạch cầu ngang bị thu hẹp, không đảm bảo thoát nước.
Trong khi đó, nguyên nhân gây ngập ở đường Võ Văn Ngân, đoạn từ Đặng Văn Bi đến chợ Thủ Đức.
Được xác định là do hệ thống thoát nước chưa được đầu tư đồng bộ, cũ mục xuống cấp, đường trũng thấp cục bộ.
Tình trạng ngập úng khiến người dân thành phố Hồ Chí Minh bức xúc vì 20 ngày trước, dự án cống thoát nước 248 tỷ đồng vừa khánh thành.
Ông Lưu Văn Tấn, Giám đốc Trung tâm Phát triển Hạ tầng Kỹ thuật tp Thủ Đức, tp Hcm cho biết.
Công trình xây dựng hệ thống thoát nước đường Võ Văn Ngân mới khánh thành được đánh giá phát huy hiệu quả trong trận mưa ngày 15 tháng 5.
Theo ông Tấn, hệ thống cống đường Võ Văn Ngân được cải tạo, thay cống, có tiết diện lớn giúp tăng khả năng thu nước mặt đường cũng như thoát nước tốt hơn.
Nếu những năm trước khi mưa lớn, nước sẽ tạo thành những dòng chảy xiết gây nguy hiểm cho người dân, nhất là qua các đoạn có độ dốc cao.
Ông Tấn khẳng định, ngày 15 tháng 5, dù mưa lớn 122 mm vượt qua khỏi tần suất thiết kế của cống Võ Văn Ngân.
Nhưng khả năng thu nước, thoát nước rất tốt, nước không còn chảy tràn như thác lũ như mọi năm trước nữa.
Sau cơn mưa khoảng 15 đến 20 phút, nước đã rút hết, đó là thành công lớn của dự án.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác trên thế giới.
Thưa quý vị, mới đây nhà chức trách Hàn Quốc ban bố cảnh báo tuyết rơi dày tại các khu vực miền núi phía bắc tỉnh Gangwon.
Đây là cảnh báo tuyết hiếm thấy giữa tháng 5 ở Hàn Quốc. Cơ quan khí tượng Hàn Quốc cho biết, cảnh báo tuyết rơi dày có hiệu lực vào lúc 19 giờ 20 phút ngày 15 tháng 5 theo giờ địa phương. Cơ quan này dự báo tuyết.
Sẽ tiếp tục rơi đến sáng ngày 16 tháng 5 với độ dày tới 7 cm ở vùng cao nguyên và các khu vực miền núi khác phía bắc Gangwon. Tháng 5 là tháng cuối cùng của mùa xuân ở Hàn Quốc. Trong tháng này, thời tiết thường ấm áp và nóng dần vào cuối tháng khi bắt đầu chuyển sang hè. Đây là lần đầu tiên kể từ năm 1996, nhà chức trách Hàn Quốc ban bố cảnh báo tuyết rơi dày vào giữa tháng 5.
Khu vực miền núi Gangwon thường có tuyết nhẹ vào đầu tháng 5.
Do ảnh hưởng của đợt tuyết rơi dày bất thường này, nhiệt độ buổi sáng ở hầu hết các tỉnh của Hàn Quốc ở mức dưới 10 độ C.
Riêng thủ đô Seoul ghi nhận mức nhiệt 6,9 độ C.
Trước đó, Hàn Quốc vừa trải qua tháng 4 nóng nhất trong nửa thế kỷ, với nhiệt độ trung bình tăng hơn 2,5 độ C so với những năm trước.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 17 tháng 5, mưa dông duy trì, miền Bắc giảm nhiệt nhẹ, chuyển mát.
Mưa với cường độ lớn trong thời gian ngắn gây nguy cơ ngập úng tại các khu đô thị.
Trong đó có Hà Nội với lượng mưa phổ biến từ 30 50 mm, có nơi trên 70 mm.
Dự báo đến khoảng 22 giờ Hà Nội sẽ không xuất hiện điểm úng ngập đọng nước.
Khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa rào và dông vài nơi, cục bộ có mưa to.
Trên biển hiện nay ở khu vực phía Nam Vịnh Bắc Bộ, khu vực từ Quảng Trị đến Ninh Thuận có mưa rào và dông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trên các khu vực trên đều có nguy cơ cao chịu tác động của lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết cho các khu vực trong ngày hôm nay, 17 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội mưa rào và dông vài nơi.
Chiều tối và đêm mưa vừa, mưa to và dông, có nơi mưa rất to.
Trong mưa dông có thể xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.
Phía Tây Bắc Bộ ngày nắng, chiều tối và đêm mưa vừa, mưa to và dông, có nơi mưa rất to, nhiệt độ từ 22 đến 31 độ.
Phía Đông Bắc Bộ mưa rào và dông vài nơi, chiều tối và đêm mưa vừa, mưa to và dông, có nơi mưa rất to, nhiệt độ từ 23 đến 31 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mưa rào và dông vài nơi.
Chiều tối và đêm mưa rào và dông rải rác, cục bộ mưa to, gió nhẹ, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều mưa rào và dông rải rác, đêm mưa rào và dông vài nơi, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Tây Nguyên ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và tối mưa rào và rải rác có dông, cục bộ mưa vừa mưa to, sau mưa rào vài nơi, nhiệt độ từ 22 đến 35 độ.
Nam Bộ ngày nắng, miền Đông nắng nóng, chiều tối và tối mưa rào và rải rác có dông, cục bộ mưa vừa mưa to, sau mưa rào vài nơi, gió nhẹ, nhiệt độ từ 25 đến 36 độ.
Sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực thành phố lớn trên cả nước. Xin kính mời quý vị cùng theo dõi.